Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 38 sẽ diễn ra từ ngày 19 tháng 12 đến ngày 22 tháng 12 năm 2018.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đây là lần đầu tiên Đài Phát thanh Truyền hình Lâm Đồng đăng cai tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quốc.
Sự kiện lớn nhất trong năm của những người làm truyền hình Việt Nam.
Các tác phẩm tham dự Liên hoan truyền hình toàn quốc đã được phát trên hệ thống các kênh truyền hình Việt Nam.
Trong năm qua theo 9 thể loại: chương trình dành cho thiếu nhi, phim tài liệu, phóng sự.
Chương trình chuyên đề khoa giáo, chương trình giao lưu, đối thoại, tọa đàm.
Chương trình truyền hình tiếng dân tộc thiểu số, chương trình ca múa nhạc, chương trình sân khấu và phim truyện truyền hình.
Điểm mới đáng chú ý là từ kỳ liên hoan này, những phim truyện truyền hình có kịch bản truyền thể.
Hoặc phỏng theo tác phẩm văn học nước ngoài sẽ được tham gia dự thi.
Bên cạnh đó, đây cũng là năm đầu tiên thể loại phim tài liệu mở rộng xét giải với các phim tài liệu dài tập.
Tính đến thời điểm này, ban tổ chức đã nhận được gần 500 tác phẩm dự thi.
Trong đó, thể loại phóng sự tiếp tục thu hút nhiều tác phẩm tham gia nhất, 148 tác phẩm.
Nắm bắt xu thế phát triển và đáp ứng sự quan tâm của những người làm truyền hình trong bối cảnh hiện nay.
Hai hội thảo với chủ đề Mạng xã hội và truyền hình, giải pháp sử dụng thiết bị cơ động.
Nhỏ gọn cho sản xuất chương trình sẽ được tổ chức.
Lễ khai mạc Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 38 diễn ra vào 20 h 10 phút ngày 19 tháng 12 năm 2018.
Tại nhà văn hóa lao động tỉnh Lâm Đồng.